Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc với Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Về việc thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả với mục tiêu nâng cao vai trò, vị thế của mặt trận.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Trong quá trình triển khai nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, mặt trận các cấp đã thực hiện nghiêm túc.
Theo hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao, đề nghị Ban Tổ chức Trung ương sớm có hướng dẫn liên tịch.
Về sắp xếp, cơ cấu tổ chức bộ máy và cán bộ mặt trận các cấp trong quá trình tiến hành tổ chức đại hội mặt trận các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2014-2024 theo đúng tinh thần chỉ thị 17 của Ban Bí thư.
Đánh giá cao Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ động vào cuộc quyết liệt, triển khai có hiệu quả nghị quyết 18.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc tinh giản biên chế, sắp xếp lại tổ chức bộ máy của mặt trận trên tinh thần cơ cấu lại đội ngũ cán bộ một cách hợp lý.
Theo hướng gọn đầu mối bên trong, đổi mới phương thức hoạt động là cơ sở quan trọng góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện đề án vị trí việc làm để đội ngũ cán bộ làm việc theo đúng vị trí và năng lực chuyên môn.